Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tàu cá mang số hiệu QNA 90398 TS do ngư dân Huỳnh Tèo làm thuyền trưởng bị hư hỏng do tàu lạ đâm trên ngư trường Hoàng Sa đã cập cảng Kỳ Hà an toàn.
Theo đó, cú tông mạnh đã khiến tàu hư hỏng toàn bộ phần sau lái và cabin.
Sau gần 3 giờ đồng hồ xảy ra sự cố, tàu cá QNA 91144 TS của ngư dân Huỳnh Văn Tạo cùng ở xã Tam Quang hoạt động gần đó đã tiếp cận.
Ứng cứu toàn bộ thuyền viên và hỗ trợ sửa chữa lại con tàu.
Đến khoảng 19 giờ tối ngày 18 tháng 10, tàu cá của ông Huỳnh Tèo đã cập cảng Kỳ Hà an toàn.
Tại cảng Kỳ Hà, toàn bộ số thuyền viên đều an toàn và đã ổn định tinh thần sau sự cố trên biển.
Toàn bộ hải sản trên tàu đã được các thuyền viên chuyển lên bờ và tiến hành kiểm tra mức độ thiệt hại để trình báo với cơ quan chức năng, ước tính tổng thiệt hại khoảng 400 triệu đồng.